Tộc trong cuộc chiến phòng chống đại dịch COVID-19. Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Phạm Minh Chính chúc mừng các tập thể, cá nhân trong và ngoài nước đã tham gia và đoạt giải.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị thông tin đối ngoại cần tập trung nâng cao nhận thức về vai trò công tác thông tin đối ngoại gắn với triển khai hiệu quả nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Tăng cường giới thiệu về đất nước, con người Việt Nam ra thế giới và mang thế giới đến gần Việt Nam hơn.
Đổi mới công tác thông tin đối ngoại theo hướng chủ động, tích cực, quyết liệt, khoa học, sáng tạo.
Hiệu quả, lắng nghe và cởi mở trong việc tiếp nhận thông tin và truyền thông.
Tiếp tục phát huy vai trò chủ lực, nâng cao chất lượng của đội ngũ cán bộ, huy động sức mạnh, sự đoàn kết, sự ủng hộ, tham gia của cả hệ thống chính trị.
Cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài, của nhân dân và của bạn bè quốc tế trong công tác thông tin đối ngoại.
Có giải pháp cụ thể ứng dụng công nghệ hiện đại, xu hướng truyền thông mới.
Nâng cao chất lượng thông tin đối ngoại, đảm bảo chính xác, kịp thời, thu hút, hấp dẫn, phù hợp, hiệu quả và đa ngôn ngữ.
Đối với việc ứng phó dịch bệnh COVID-19, Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị thông tin đối ngoại cần thông tin đầy đủ, kịp thời về các biến chủng.
Các biện pháp phòng chống dịch và phục hồi kinh tế của Việt Nam, thông tin đến nhân dân về tình hình diễn biến dịch bệnh.
Phản ứng của các quốc gia trên thế giới để nhân dân hiểu, đồng lòng hưởng ứng, vào cuộc, thực hiện nghiêm các chủ.
Giải pháp phòng chống dịch của Đảng và Nhà nước.
Tại lễ trao giải lần này, ban tổ chức đã trao giải cho 102 tác phẩm, sản phẩm xuất sắc nhất cuộc thi.
Trong đó, giải đặc biệt được trao cho sáng kiến giới thiệu, tuyên truyền bài viết của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Về một số vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Đến các chính đảng và bạn bè quốc tế của Ban Đối ngoại Trung ương, Bộ Ngoại giao, Thông tấn xã Việt Nam và các lực lượng làm công tác thông tin đối ngoại.
Theo dự kiến, sáng ngày hôm nay, ngày 29 tháng 11, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án.
Buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Phiên tòa được mở theo đơn kháng cáo của nhiều bị cáo và kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12. Trước đó, ngày 10 tháng 5.
Tòa án nhân dân tp Hà Nội tuyên án sơ thẩm đối với 11 bị cáo, 14 bị cáo trong vụ án này.
Sau đó, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã nhận được đơn kháng cáo của 11 bị cáo.
Trong đơn kháng cáo, 11 bị cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt, miễn trách nhiệm nộp tiền khắc phục hậu quả vụ án.
Sau phiên tòa sơ thẩm, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội cũng đã kháng nghị bản án.
Cụ thể, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội xét xử phúc thẩm vụ án.
Sửa bản án hình sự sơ thẩm số 144/2021 ngày 10 tháng 5 năm 2021 của Tòa án Nhân dân tp Hà Nội theo hướng.
Đưa công ty Nhật Cường tham gia tố tụng với tư cách là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Buộc công ty Nhật Cường phải nộp lại khoản tiền 221 tỷ đồng thu lợi bất chính từ hành vi buôn lậu để tịch thu sung quỹ nhà nước.
Không buộc các bị cáo Trần Ngọc Ánh, Nguyễn Bảo Ngọc, Đỗ Quốc Huy, Nông Văn Lư, Trần Tất Khoa, Lê Hoài Phương.
Ngô Tuấn Sửu, Ngô Đức Tùng, Hoàng Văn Phong, Nguyễn Bảo Trung, Phạm Văn Điệp, Bùi Quốc Việt và Đỗ Văn Dũng.
Phải liên đới nộp lại khoản tiền thu lợi bất chính 221 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã ra quyết định tạm giữ đối với Hoàng Quốc Anh, sinh năm 2004.
Trú tại phường Văn Miếu, quận Đống Đa, Hà Nội về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 16 h 20 phút ngày 26 tháng 11, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thượng úy Phan Tuấn Thành, cảnh sát khu vực công an phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Tử Liêm.
Phát hiện một nhóm thanh niên khoảng 15 người điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm, chở ba và có biểu hiện lạng lách, bốc đầu nên tiến hành kiểm tra hành chính.
Nhưng các đối tượng đều lên xe bỏ chạy.
Thượng úy Thành giữ được đối tượng Ngô Đức Vinh sinh năm 2004, trú tại phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội.
Quá trình khống chế Vinh, chiếc xe máy của Vinh bị đổ ra đường.
Lợi dụng lúc Thượng úy Thành đang giữ Vinh thì Hoàng Quốc Anh là bạn của Vinh từ phía sau chạy bộ lên.
Đã lấy chiếc xe máy của Vinh và phóng đi.
Anh điều khiển xe máy của Vinh, tay trái cầm một con dao dài khoảng 50 cm.
Quay lại vị trí thượng úy Thành đang giữ Vinh và cầm dao dơ về phía thượng úy để đe dọa.
Do lực lượng chức năng kiên quyết xử lý nên anh đã cầm dao chém hai nhát vào xe máy của Thượng úy Thành.
Làm vỡ mặt nạ và rách yên xe.
Vào ngày 27 tháng 11, Hoàng Quốc Anh được gia đình đưa đến công an quận Bắc Từ Liêm.
Đầu thú và khai nhận hành vi vi phạm.
Vụ việc đang được mở rộng điều tra, xử lý nghiêm các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Trộm cắp hơn 5 tấn sắt tại kho chứa hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn Huy Hoàng.
Xã Hải Yến, thị xã Nghi Sơn.
Đối tượng Nguyễn Quốc Điệp vừa bị công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Quốc Điệp khai nhận lợi dụng việc là công nhân hợp đồng lái máy cẩu.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Huy Hoàng.
Điệp đã thuê xe tải vào kho chứa hàng của công ty trộm cắp hơn 5 tấn sắt của các nhà thầu.
Rồi vận chuyển ra khỏi công trường mang đi tiêu thụ.
Vào khoảng 17 h ngày 27 tháng 11, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre cũng bất ngờ.
Ập vào khu đất vườn của một hộ dân ở ấp Thạnh Hữu, xã Tam Phước.
Và đã phát hiện bắt quả tang một nhóm đối tượng đang tụ tập và tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Khi thấy lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ chạy.
Tuy nhiên 13 con bạc đã bị lực lượng chức năng khống chế và bắt giữ, lập biên bản xử lý.
Tại hiện trường và trên người các đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ một bộ tài xỉu, 13 xe mô tô, gần 19 triệu đồng cùng một số tang vật có liên quan. Hiện công an huyện Châu Thành đang tiếp tục điều tra làm rõ. Quý vị và các bạn đang theo dõi mục điểm báo và ngay bây giờ thì mời quý vị đến với các thông tin chi tiết. Thưa quý vị, đến thời điểm hiện tại thì nhu cầu tuyển dụng lao động của các doanh nghiệp thì đang ấm dần, mà khi sản xuất.

Vẫn hoạt động tốt trong dịch bệnh, có thể có mức thưởng khả quan như là tài chính, ngân hàng, chứng khoán, y tế, dược phẩm, thương mại điện tử, vân vân. Còn lại về tổng thể, tình hình thưởng Tết nhìn chung sẽ giảm, các lĩnh vực vẫn khó khăn là du lịch, nghỉ dưỡng, dịch vụ, vận tải khách khó có thưởng Tết. Và trong bối cảnh đó, cả người lao động và doanh nghiệp nên cùng chia sẻ với nhau.
Thưa quý vị, việc lấy ý kiến của người dân là một trong những giai đoạn của quá trình lập quy hoạch đô thị.
Đã được pháp luật quy định.
Tuy nhiên thì thực tiễn hiện nay cho thấy vẫn còn tồn tại một số vấn đề bất cập.
Dẫn đến việc lấy ý kiến cộng đồng dân cư vào các bản quy hoạch hiện nay còn mang tính là hình thức.
Và kết quả này là nhiều bản quy hoạch khi mà.
Công khai rộng rãi đã bị người dân trong khu vực ảnh hưởng phản đối quyết liệt và không thể thực thi.
Và cùng bàn luận về vấn đề này trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay.
Đã đăng tải bài viết với nhan đề đó chính là lấy ý kiến của người dân khi lập quy hoạch xây dựng đô thị.
Nhiều bất cập vì thiếu quy định cụ thể.
Ghi nhận vấn đề này, báo Kinh tế và Đô thị cho biết về cơ bản thì các quy định pháp luật.
Đã tạo khung cho sự tham gia của cộng đồng vào quá trình lập quy hoạch đô thị.
Dưới hình thức lấy ý kiến góp ý.
Tuy nhiên thì đến nay nội dung này đang gặp nhiều vướng mắc khi mà quy định còn chung chung.
Và chưa có hướng dẫn cụ thể về cấp độ, phạm vi, thành phần và tỷ lệ ý kiến đồng thuận.
Cũng chính vì vậy mà hầu như các đơn vị tư vấn lập quy hoạch đều đang tự đưa ra nội dung.
Để xin ý kiến cộng đồng mà không có bất kỳ form mẫu chung nào.
Do vậy rất cần cơ quan chức năng sớm gỡ vướng bằng việc hoàn thiện quy định pháp luật.
Cụ thể hóa các quy định về tổ chức thực hiện để đảm bảo sự tham gia thực chất của cộng đồng.
Trong lập và điều chỉnh quy hoạch xây dựng đô thị.
Quý vị vừa với chúng tôi điểm qua những bài viết đáng chú ý có trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Và tiếp theo chương trình thì mời quý vị cùng cập nhật những tin tức đáng chú ý khác.
Từ trường quay Sáng Phương Nam với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy.
Xin mời anh Quang Huy ạ.
Xin cảm ơn biên tập viên Minh Hương, xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, sau ngày 31 tháng 12 năm 2021, tất cả các trường hợp không làm thủ tục cấp đổi sang biển số vàng.
Sẽ bị xứ phạt vì vi phạm lỗi không thực hiện đúng quy định về biển số theo Nghị định 120.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hcm cho biết từ ngày 1 tháng 8 đến nay.
Đã tiếp nhận hơn 73 trường hợp chủ xe xin cấp biển số màu vàng, trong đó có cả cấp mới và cấp đổi.
Hiện toàn thành phố còn khoảng 47 trường hợp.
Chưa thực hiện quy định chuyển đổi sang biển số vàng. Nguyên nhân là do chủ phương tiện có suy nghĩ.
Việc cấp đổi rườm rà mất thời gian và tốn chi phí rất lớn cho doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Tuy nhiên, lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông khẳng định.
Việc cấp đổi biển số vàng không gây ảnh hưởng đến việc kinh doanh của các cá nhân và doanh nghiệp.
Khi có biển số vàng, chủ xe mới phải mang biển số trắng lên đổi.
Thời gian qua, cảnh sát giao thông thành phố luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi cho tổ chức doanh nghiệp cá nhân.
Các phương tiện kinh doanh vận tải thực hiện đổi biển số nhanh chóng, kịp thời và đúng quy định.
Đơn vị đã tổ chức tăng cường việc cấp đổi biển số xe kinh doanh vận tải ngoài giờ hành chính.
Cụ thể thực hiện vào tất cả các ngày trong tuần, từ thứ hai đến chủ nhật, từ 17 đến 22 giờ.
Việc cấp đổi số ngoài giờ sẽ thực hiện đến hết ngày 31 tháng 12.
Từ sau ngày 31 tháng 12, tất cả các trường hợp không làm thủ tục cấp đổi sang biển số vàng.
Sẽ bị xứ phạt vì vi phạm lỗi không thực hiện đúng quy định về biển số.
Theo Nghị định 100/2019, quy định xứ phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Mức phạt tiền từ 2 đến 4 triệu đồng đối với cá nhân và từ 4 đến 8 triệu đồng đối với tổ chức.
Còn trong chiều tối qua, Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm đã tìm thấy thi thể của người nhảy xuống kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè.
Khoảng hơn 8 giờ sáng, một nam thanh niên bất ngờ trèo qua lan can cầu Công Lý nhảy xuống kênh mất tích.
Để lại một xe máy, một đôi dép, một bóp da.
Nhận được yêu cầu hỗ trợ từ chính quyền địa phương, lực lượng cứu nạn cứu hộ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm đã nhanh chóng xuất hai xe cấp cứu cùng 12 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp cùng công an quận Phú Nhuận triển khai lặn tìm kiếm người bị nạn tại khu vực cầu Công Lý.
Đường Trường Sa, phường 11, quận Phú Nhuận.
Do triều cường dâng cao, dòng nước chảy mạnh nên lực lượng cứu nạn cứu hộ đã phải khoanh vùng mở rộng để tìm kiếm.
Sau nhiều giờ tìm kiếm, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã tìm thấy được thi thể nạn nhân.
Nam, sinh năm 1990, ngụ tại Bà Điểm Hóc Môn và bàn giao cho chính quyền địa phương.
Tiếp tục với những thông tin về phòng chống dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản giao Ủy ban nhân dân các huyện thành phố Biên Hòa và Long Khánh.
Chủ trì khẩn trương thực hiện các giải pháp khắc phục tình trạng quá tải khai báo y tế cách ly F0 tại nhà.
Ở các trạm y tế, đảm bảo tình hình an ninh trật tự, an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Hạn chế tiềm mẩn nguy cơ lây lan cao trong cộng đồng.
Theo đó, giao Sở Y tế, cơ quan thường trực Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Ra soát việc hướng dẫn thực hiện khai báo y tế cách ly f tại nhà tại các trạm y tế trên địa bàn tỉnh.
Theo hướng dẫn tạm thời quy trình xử lý người nhiễm covid mười chín tại cộng đồng.
Để kịp thời điều chỉnh bổ sung ban hành áp dụng, đồng thời phối hợp với các địa phương khẩn trương triển khai.
Thực hiện các biện pháp hướng dẫn quản lý khai báo y tế cách ly F tại nhà, tại các trạm y tế.
Kịp thời khắc phục tình trạng quá tải khai báo y tế cách ly f tại nhà tại các trạm y tế.
Trong quá trình thực hiện có khó khăn vướng mắt, Sở Y tế và các địa phương kịp thời báo cáo cấp thẩm quyền.
Chỉ đạo để giải quyết.
Trong những ngày qua, tỉnh Sóc Trăng có số ca lây nhiễm Covid-19 trong cộng đồng liên tục tăng.
Khiến tỉnh này phải hỏa tốc nâng cấp độ dịch.
Theo quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh, từ 0 giờ ngày 29 tháng 11, tỉnh Sóc Trăng chuyển từ cấp độ 2.
Nguy cơ trung bình vùng vàng sang cấp độ 3 nguy cơ cao vùng cam.
Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch Covid-19 tỉnh Sóc Trăng cho biết, hiện nay tình hình dịch trên địa bàn.
Đang diễn biến khá phức tạp, mỗi ngày số ca mắc Covid 19 tăng nhanh.
Chỉ trong ngày 27 tháng 11, Sóc Trăng ghi nhận đến 714 ca mắc mới, cao nhất từ trước đến nay.
Trong đó có 486 ca phát hiện qua sàng lọc cộng đồng, nâng tổng số ca mắc lên 15.
Để tăng cường biện pháp kiểm soát dịch bệnh Covid-19, tỉnh Sóc Trăng cũng yêu cầu người dân không ra đường.
Kể từ 21 h hôm trước đến 4 h hôm sau, lực lượng công an quân sự phối hợp với các huyện, thị xã, thành phố.
Sẽ tổ chức tuần tra xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch.
Dịch Covid-19 diễn biến phức tạp kéo theo nhiều khó khăn cho người dân, trong đó có người trồng mai vàng.
Ở làng Mai Phước Định, xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long đang thấp thỏm lo mất Tết vì dịch Covid-19.
Chỉ còn 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, nhưng dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp trở lại.
Khiến nhà vườn thấp thỏm. Sau đợt dịch Covid-19 lần thứ tư cơ bản được kiểm soát, nhà vườn trồng mai khởi động.
Lại việc mua bán, tuy nhiên số lượng giảm sút mạnh.
Điều bà con lo lắng nhất là sắp tới có đưa cây mai ra chợ Tết bán được hay không.
Đó là chưa kể yếu tố thời tiết, khâu chăm sóc có kịp cho cây nở hoa đúng dịp Tết.
Ở làng nghề truyền thống Hoa Kiển, cây giống Phước Định với hàng trăm hộ, riêng mai vàng hiện có khoảng 550 gốc mai cổ.
Gốc mai trung và 25 gốc mai tiểu, bonsai và một số loại kiển khác là khoảng 2.500 gốc.
Nguồn thu nhập chính của người dân nơi đây cũng từ cây mai vàng.
Dịch Covid-19 kéo dài, nhiều hộ trồng mai lo lắng một cái Tết không trọn vẹn.
Thưa quý vị, diễn biến tình hình dịch bệnh Covid-19 tại Đồng Tháp trong những ngày gần đây khiến nhiều người lo lắng.
Số lượng F trong ngày đang ở mức cao.
Dịch Covid-19 đã thâm nhập vào các cơ quan công sở, nơi vốn được xem là khá an toàn.
Vì công tác triển khai phòng dịch luôn được thực hiện nghiêm túc.
Cán bộ viên chức đều được tiếp cận với vaccine đầy đủ.
Tình hình này bắt buộc các cơ quan phải siết chặt hơn nữa công tác phòng dịch.
Bộ phận một cửa.
Nhân dân thành phố Cao Lãnh, trung bình mỗi ngày tiếp đón khoảng 300 lượt người đến giải quyết các hồ sơ thủ tục liên quan.
Ngoài các biện pháp phòng dịch bắt buộc được triển khai thì công tác tự phòng dịch của mỗi công chức viên chức luôn được đặt lên hàng đầu.
Tương tự thời điểm này, ngoài việc duy trì tổ chức xét nghiệm PCR tầm soát Covid-19 định kỳ.
Đối với 100% công chức viên chức người lao động tại đơn vị.
Sở Giáo dục và Đào tạo Đồng Tháp vẫn yêu cầu cán bộ công chức viên chức thực hiện nghiêm phòng dịch ngay cả trong và ngoài cơ quan công sở.

Để đảm bảo cho cái bản thân nó được an toàn. Sở cũng đã có những kịch bản nếu phát hiện trường hợp mà F0 hoặc là F1.
Phải báo cho ban chỉ đạo phòng chống dịch của tại cơ quan và tổ an toàn covid của cơ quan để biết.
Hướng dẫn người nghi nhiễm, bị nhiễm đó đến phòng cách ly tạm thời.
Phải đi theo một cái lối đi riêng, đồng thời người ta rà soát lại các những người có liên quan.
Rồi bố trí những công chức có liên quan F1 F2 thì làm việc online tại nhà để theo dõi sức khỏe.
Những yêu cầu của các cơ quan công sở là.
Không thừa, bởi thực tế thời gian qua, bên cạnh các trường hợp cán bộ công chức viên chức dương tính với Covid-19 ngoài mong muốn.
Do thực hiện nhiệm vụ, vẫn còn một số trường hợp xuất phát từ sự chủ quan khi chưa chấp hành nghiêm các quy định phòng dịch của đơn vị.
Cán bộ công chức thì phần lớn hiện nay chúng ta có tiêm đủ hai liều vaccine.
Nhưng mà không phải chích vaccine đủ hai liều rồi chúng ta không mắc bệnh.
Do đó khi mà chúng ta di chuyển đi lại tụ tập mà thiếu các phòng hộ cá nhân 5K.
Thì chúng ta có thể bị nhiễm bệnh.
Và có thể mang mầm bệnh đó lây nhiễm cho những người xung quanh.
Đặc biệt là khi mà có cái tụ tập đám tiệc, rồi ăn uống, rồi có cái chuyện kéo dài tiếp xúc tụ tập đông người.
Thì nó phát sinh mầm bệnh.
Thì một số trường hợp tỉnh cũng có thể xem xét kỷ luật.
Bởi vì mình không chấp hành, không tuân thủ mang mầm bệnh lây nhiễm cho người thân gia đình, cho cơ quan đơn vị.
Dịch bệnh tấn công vào các cơ quan công sở là một tín hiệu đáng lo ngại.
Do đó, ngoài các biện pháp chủ động ứng phó.
Thì mỗi cơ quan đơn vị cần siết chặt hơn nữa công tác quản lý, giám sát.
Để mỗi cán bộ công chức viên chức là tấm gương đi đầu trong công tác phòng dịch là rất quan trọng trong thời điểm hiện nay.
Tiếp nối hiệu ứng của ấn bản đầu tiên, nhóm biên tập truyện ngắn đương đại Hàn Quốc.
Vừa giới thiệu đến độc giả phần 2 với nhiều tác phẩm tạo tiếng vang.
Bên cạnh gặp gỡ nhóm tác giả thì nhiều hoạt động giao lưu tiếp tục diễn ra đến hết tháng 12.
Hướng đến kỷ niệm 30 năm chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hàn Quốc.
Tập truyện ngắn đương đại Hàn Quốc đầu tiên được phát hành năm 2000.
Trở thành soi chiếu chân thực có phần thơ mộng về xã hội xứ sở Kim Chi qua văn chương.
Từ nỗ lực quảng bá của Quỹ giao lưu quốc tế Hàn Quốc và đơn vị xuất bản tại Việt Nam.
Đầu sách văn học dịch Hàn Quốc đã vượt qua con số hàng chục, bắt đầu sang con số hàng trăm.
Ở chừng mực nào đó đã hình thành lượng độc giả nhất định.
Cuốn thứ hai của tập truyện ngắn đương đại Hàn Quốc tiếp tục mang lại 10 tác phẩm, 10 chủ đề mới.
Các tuyển chọn lần này trải rộng cả về bối cảnh thời gian và không gian.
Đặc biệt nhấn vào những căn bệnh rối loạn tinh thần của con người trong dòng chảy xã hội công nghiệp.
Chủ đề được điện ảnh Hàn Quốc lột tả nhiều thời gian gần đây.

chủ đề được điện ảnh hàn quốc lột tả nhiều thời gian gần đây
Quỹ giao lưu quốc tế Hàn Quốc đã phối hợp với Đại học Văn Lang và Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Tổ chức hai buổi giới thiệu phân tích về văn học đương đại của quốc gia này.
Trong tháng 12, tùy vào các chính sách phòng dịch cụ thể, chủ biên sách và các trường đại học.
Sẽ tiếp tục các hoạt động giới thiệu đến sinh viên và độc giả, mở rộng cơ hội giao lưu về dòng văn học này.
Chương trình tiếp tục với các thông tin về giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản báo cáo Thủ tướng Chính phủ khẳng định quan điểm.
Không ủng hộ đề xuất của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam về việc nhập và khai thác 37 toa xe Nhật cũ đã chạy 40 năm.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, Nghị định số 65 của Chính phủ quy định chi tiết thi hành một số điều.
Của luật đường sắt quy định rõ.
Đối với đầu máy toa xe chở khách chạy trên chính tuyến của đường sắt quốc gia, đường sắt chuyên dùng.
Đường sắt đô thị không quá 40 năm và đối với phương tiện giao thông đường sắt nhập khẩu đã qua sử dụng.
Chỉ được nhập khẩu phương tiện đã qua sử dụng khoảng quá là 10 năm đối với toa xe chở khách, đầu máy.
Toa xe đường sắt đô thị và không quá 15 năm đối với toa xe chở hàng.
Chiều theo các quy định trên thì 37 toa xe này vừa không được phép nhập khẩu do có năm sản xuất là quá 10 năm.
Vừa không được phép vận hành khai thác tại Việt Nam do đã có niên hạn sử dụng là quá 40 năm.
Do vậy, Bộ Giao thông Vận tải không ủng hộ việc nhập khẩu và khai thác sử dụng 37 toa xe này.
Tin từ công ty Hà Nội Metro, trong 7 ngày đầu khai thác thương mại, từ ngày 21 đến ngày 27 tháng 11.
Mỗi ngày có 203 chuyến tàu phục vụ khách.
Từ 5 giờ 30.
Đến 22 giờ, tần suất 10 phút một chuyến dừng tại ga.
Tổng số lượt hành khách được vận chuyển trong thời gian trên đạt 113.024 lượt, đạt bình quân 16.146 khách một ngày.
Mỗi đoàn tàu được thiết kế với sức chở tối đa 960 người.
Cũng theo Hà Nội Metro, trong 7 ngày đầu khai thác thương mại, tỷ lệ.
Khách đi tàu bằng vé lượt chiếm 75,7%, vé tháng 20,3% và 4% vé miễn phí.
So với 15 ngày vận hành miễn phí trước đó, khách đi tàu thường xuyên bằng vé tháng có xu hướng tăng.
Khách đi trải nghiệm có xu hướng giảm vì đã đi trải nghiệm nhiều trong 15 ngày miễn phí.
Liên quan đến vụ việc đó là va chạm giữa hai máy bay Vietjet tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài vào tối ngày 27 tháng 11.
Sau khi phi công đã bị tạm thu bằng lái, Cục Hàng không Việt Nam đã lập tổ điều tra và làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Vụ va chạm không xảy ra thương vong về người.
Toàn bộ hành khách và tổ bay trên chuyến bay từ Đà Lạt đến Hà Nội đều an toàn, rời máy bay.
Bộ phận quản lý đã có mặt làm việc với các bên và lập biên bản.
Các nhân viên liên quan cũng bị đình chỉ để phục vụ điều tra.
Riêng phi công bị tạm thu bằng lái.
Sau sự cố, Cục Hàng không Việt Nam đã thành lập tổ điều tra, chỉ đạo điều tra nguyên nhân vụ việc.
Ra sát quy trình kéo đẩy tàu bay và xử lý các tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm.
Việc giải mã hộp đen đang được tiến hành để làm rõ nguồn nhân và lỗi vi phạm xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, những năm qua, tai nạn và va chạm giao thông liên quan đến xe máy kéo nhỏ hay được gọi là xe càng.
Thì luôn là nỗi ám ảnh đối với nhiều người khi mà điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Và bài toán giảm thiểu tai nạn liên quan đến loại xe này trên địa bàn tỉnh Đắk Nông nói riêng.
Và các tỉnh Tây Nguyên nói chung là một việc khó và chưa hề có lời giải.
Việc lực lượng cảnh sát giao thông công an Đắk Nông đã và đang triển khai các chương trình đến tận nhà.
Tận khu dân cư tuyên truyền và phát tờ rơi và tổ chức cho các chủ phương tiện xe máy kéo nhỏ.
Ký cam kết chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ cũng như dán đề can phản quang.
Nhận diện đối với loại xe này đã góp phần quan trọng trong việc giảm thiểu các vụ tai nạn.
Và va chạm giao thông liên quan đến xe máy kéo nhỏ, nhất là vào ban đêm và cao điểm là mùa thu hoạch cà phê.
Xe máy kéo nhỏ, xe càng là một trong những phương tiện giao thông mang tính đặc thù.
Đối với bà con nông dân vùng Tây Nguyên.
Loại xe này như một phương tiện chuyên dụng để vận chuyển phân bón, nông sản, phục vụ sản xuất của người dân nơi đây.
Tuy nhiên, loại phương tiện xe máy kéo nhỏ cũng tiềm ẩn nguy cơ cao về tai nạn giao thông.
Đặc biệt là vào ban đêm hoặc thời điểm ánh sáng không bảo đảm.
Vì hầu hết các xe đều không có đèn chiếu sáng hoặc đèn mờ, không có tín hiệu nhận biết từ xa.
Đã có khá nhiều vụ tai nạn thương tâm và va chạm giao thông liên quan đến xe máy kéo nhỏ.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến nay, trên địa bàn tỉnh Đắk Nông đã xảy ra 5 vụ do xe máy kéo nhỏ gây ra.
Làm chết một người và bị thương 4 người, tập trung chủ yếu ở huyện Đắk Min. Hôm nay thì cũng được phòng cảnh sát giao thông quan tâm.
Tận nhà dân hướng dẫn cho người dân viết cam kết, gửi tờ rơi và trực tiếp dán hướng dẫn người dân dán phản quang xe càng để đảm bảo quá trình lưu thông, nhất là vào ban đêm. Người dân đánh giá rất cao và tinh thần là rất là ghi nhận những cái sự cố gắng của các đồng chí, đặc biệt là các đồng chí phòng cảnh sát giao thông đã chịu khó xuống tận tới buôn bản.
Xuống tới vùng sâu vùng xa này để làm hướng dẫn và trang bị cho bà con những kiến thức cơ bản về tham gia lưu thông.
Và dán cái đề can cho bà con để bà con yên tâm đi làm vào ban đêm.
Trước tình hình trên, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Nông đã phối hợp với công an các huyện.
Thành phố và chính quyền cơ sở chủ động triển khai nhiều giải pháp.
Trong đó chú trọng đến công tác tuyên truyền, dán đề can phản quang, bảo đảm an toàn giao thông đối với loại xe này. Phòng Cảnh sát giao thông đã giao cho các đội nghiệp vụ chủ động và tuyên truyền trên các tuyến đường quốc lộ, tỉnh lộ và đi từng buôn, từng bản và đến từng nhà và tuyên truyền.
Và phát tờ rơi và dán phản quang cho các phương tiện để nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông xảy ra trên địa bàn. Việc đến tận nhà tổ chức phát tờ rơi, tuyên truyền nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ.
Cách xử lý các tình huống khi xảy ra tai nạn giao thông, cũng như thông tin thêm về nguyên nhân của các vụ tai nạn giao thông.
Đồng thời tổ chức cho các chủ phương tiện ký cam kết thực hiện nghiêm các quy định khi điều khiển loại phương tiện này.
Của lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với công an cơ sở đã từng bước được người dân đánh giá cao.
Lực lượng công an giúp đỡ, tôi tìm mua không có. Bữa nay công an là trực tiếp đến nhà tôi giúp đỡ cho tôi là gian cái đó là một phần thứ hai.
Từ giờ hôm nay trở lên là bắt đầu là cái xe công nông lao động đi rất là nhiều, đi làm lao động sản xuất.
Cho nên là phải cẩn thận không dùng rượu bia, cho nên để an toàn giao thông, trực tiếp công an lực lượng giao.
Công an hôm nay xuống trực tiếp rồi là nhắc nhở.
Từ hiệu quả bước đầu trong việc triển khai dán đề can phản quang, bảo đảm an toàn giao thông đối với xe công nông ở huyện Đắc Minh.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông sẽ tiếp tục triển khai nhân rộng cách làm này để góp phần phòng ngừa và giảm thiểu tai nạn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.